Những năm qua, cùng với công tác sản xuất kinh doanh, chăm sóc khách hàng.
Điện lực Cờ Bang, tỉnh Gia Lai đã tích cực triển khai các hoạt động đảm bảo an sinh xã hội.
Vì cộng đồng với những hoạt động thiết thực.
Qua đó thì thể hiện trách nhiệm với cộng đồng, truyền thống đạo lý, lá lành đùm lá rách.
Và góp phần xây dựng hình ảnh cũng như nét văn hóa ngành điện.
Năm 2018, bà Calip, thôn 4, xã Đông, thị trấn Cờ Bang, tỉnh Gia Lai.
Mắc bệnh lao phổi và bị bệnh viện trả về.
Cuộc sống vốn dĩ đã khó khăn lại càng cùng cực hơn khi mọi thứ trong nhà đều bị bán hết để chữa bệnh.
Thấu hiểu hoàn cảnh khó khăn của bà Calip, điện lực Cờ Bang phối hợp với chính quyền địa phương.
Hỗ trợ tiền xây nhà, thêm mới hệ thống điện, lắp đặt hệ thống nước, giúp bà Calip ổn định cuộc sống. Trước nhà mình mà dột nát hết này này, gần gần.
Sắp đổ luôn mà nhà nước với điện lực ráng giúp mình thì mình được nhà như thế này, mình cảm ơn với cảm ơn điện lực với nhà nước. Bây giờ thì đỡ hơn hồi trước. Từ năm 2017 đến năm 2019, điện lực Cơ Bang được phân công hỗ trợ hướng dẫn 6 hộ nghèo tại xã Đông và xã Tơ Tung.
Đồng thời vận động nhân dân trong huyện hưởng ứng và triển khai thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh, thay đổi nếp nghĩ cách làm trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ khi có điện thì gia đình tôi rất là ổn định hơn.
Con cái được đi học đầy đủ, cuộc sống trong gia đình tốt, so với năm trước thì tốt hơn.
Tới đây năm 2020 thì được huyện ủy giao là coi như 4 hộ tại làng Hà Đừng 1, xã Đắk Roong.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách ấy, thì để anh em đoàn viên công đoàn điện lực Cầu Găng sẽ cố gắng.
Làm sao là coi như là cùng với địa phương.
Việc thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, hỗ trợ hướng dẫn người dân làm kinh tế đã góp phần giảm bớt khó khăn cho người dân huyện Cửa Bang.
Góp phần cùng huyện từng bước thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.